Vụ mùa năm 2019 này, tỉnh Hà Nam phấn đấu gieo cấy hơn 30.000 ha lúa.
Cùng với tập trung thu hoạch lúa xuân thì hiện các địa phương trong tỉnh cũng đang tập trung cho sản xuất vụ mùa, bảo đảm đúng theo khung lịch thời vụ.
Ngay sau khi thu hoạch xong lúa xuân, bà con nông dân trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã bắt tay ngay vào việc triển khai các biện pháp làm đất, làm mạ để chuẩn bị cho việc gieo cấy vụ mùa.
Để thuận lợi cho việc quản lý sâu bệnh hại, tỉnh đã chuẩn bị từ 3 đến 4 giống lúa và phổ biến đến các địa phương nắm được cơ cấu giống để chủ động đưa vào sản xuất.
Hiện ở một vài nơi, bà con đã xuống giống và làm mạ để chuẩn bị cho vụ mùa sớm.
Hiện nay thì chúng tôi đang tập trung đẩy mạnh cái phát triển cái giống lúa hàng hóa chất lượng cao.
Và với cái giống thì ưu tiên là đã ký liên kết với các cái công ty, các cái tập đoàn giống cung cấp đảm bảo các cái giống chất lượng.
Phù hợp với cho bà con.
Với vụ này, Cục Trồng trọt cũng có khuyến cáo các địa phương lựa chọn các giống lúa ngắn nhằm rút ngắn thời gian sinh trưởng của lúa để thu hoạch sớm, tránh bị ngập lụt cuối vụ.
Bón phân theo phương châm nặng đầu nhẹ cuối.
Bón cân đối, sử dụng các loại phân bón tổng hợp thay cho phân đơn theo hướng dẫn kỹ thuật để tăng hiệu quả sử dụng phân bón.